Hiện nay mưa lũ tại miền Trung đã giảm dần, nhưng những cơn mưa lũ dồn dập từ vài tháng nay đã gây ra những hậu quả rất nặng nề cho đồng bào nơi đây.
Theo thống kê của Chi cục Phòng chống thiên tai khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Riêng đợt mưa lũ từ ngày 30 tháng 11 đến nay đã làm 29 người chết, gần 10.000 ngôi nhà bị ngập, hàng chục nghìn hecta hoa màu đã bị hư hại.
Hôm nay mùng 9 tháng 12, tại các tỉnh miền Trung đã hết mưa, nông dân đã ra đồng khôi phục đất sản xuất và hoa màu bị mưa lũ bồi lấp.
Tại tỉnh Bình Định, mưa lũ đã làm 14 người chết.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, mưa lũ ngày hôm qua đã làm 2 người chết, gần 2.000 hộ dân phải sơ tán tránh lũ.
Tàu cá QNG 1150 TS do ông Cao Xuân Ba ở xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi làm chủ tàu đã bị mất liên lạc vào ngày hôm qua tại vùng biển Quảng Ngãi.
Hiện các lực lượng cứu hộ vẫn đang nỗ lực tìm kiếm.
Sau mưa lũ, các địa phương đề nghị Trung ương hỗ trợ khẩn cấp mua giống rau các loại giúp bà con gieo trồng trở lại, kịp thu hoạch trong vụ Tết Nguyên đán sắp đến.